Tăng trưởng kinh tế Việt Nam có khả năng chỉ còn ở mức 6,7% trong năm 2019.
Tuy vậy, mức này cũng đã đủ khiến cho Việt Nam trở thành nền kinh tế phát triển nhanh nhất ở Đông Nam Á.
Thông tin này được công bố vào ngày hôm qua tại diễn đàn báo cáo triển vọng kinh tế khu vực Đông Nam Á.
Của Viện Kế hoạch Công chứng Anh và xứ Wales thực hiện.
Theo đó, tăng trưởng kinh tế chậm lại ở mức 4,6% trong quý 1 năm 2022.
Giảm so với mức tăng trưởng 5,3% trong nửa đầu năm 2022.
Đây là kết quả của sự sụt giảm tăng trưởng xuất khẩu nền kinh tế Đông Nam Á.
Do nhu cầu nhập khẩu của Trung Quốc suy yếu.
Sự chậm lại trong chu kỳ công nghệ thông tin toàn cầu và gia tăng bảo hộ thương mại trong năm qua.
Động lực kinh tế sẽ được điều tiết lại, đạt mức 6,8% so với cùng kỳ trong quý đầu tiên của năm 2022.
Dưới mức tăng 7,3% trong GDP quý tư năm 2019.
Tuy nhiên, FDI và sản xuất hàng hóa dự kiến sẽ vẫn là động lực đáng kể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Việt Nam.